Châu, các công nhân đang đổ bê tông thì giàn giáo đổ sập. Vụ việc khiến hai nạn nhân bị vùi lấp tử vong và ba người bị thương.
Nhận thông tin, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hải Châu.
Và đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Các lực lượng đã sử dụng máy cắt sắt, thiết bị banh cắt thủy lực để tiến hành cắt các cấu kiện bị vùi lấp.
Và đào bới để đưa nạn nhân ra ngoài.
Sau khoảng 3 giờ đồng hồ, lực lượng cứu hộ đã đưa được hai nạn nhân tử vong và ba người bị thương ra ngoài.
Bàn giao cho lực lượng chức năng.
Hiện danh tính các nạn nhân đã được xác định.
Công an thành phố Đà Nẵng đang tích cực khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân.
Một vụ việc cũng đang gây chấn động dư luận, phát hiện phần thi thể trong chiếc vali bị cháy.
Vào sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Bình Dương vẫn đang khám nghiệm phần thi thể để phục vụ điều tra.
theo lãnh đạo công an tỉnh bình dương
Công an tỉnh Bình Dương qua khám nghiệm ban đầu đánh giá sơ bộ nghi đây là chân của người phụ nữ.
Và có thể là một vụ giết người phân xác phi tang.
Hiện công an tỉnh Bình Dương đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Trước đó vào chiều 24 tháng 5, người dân đi qua bãi đất trống ở khu phố Khánh Lộc.
Phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Thì phát hiện hai chân người cháy đen.
Ban đầu người này cho rằng là chân của ma nơ canh.
Nhưng đến gần kiểm tra thì thấy giống chân người nên đã trình báo công an.
Tối cùng ngày, lãnh đạo công an tỉnh Bình Dương đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo công tác điều tra.
Tại hiện trường, chân đã bị đốt cháy, chỉ còn lại một phần.
Bên cạnh đó là mảnh vải nghi là của chiếc túi du lịch đựng phần chân người.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Trần Minh Vũ chú huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn với Danh Hoàng Nhu chú cùng địa phương.
nên khuya mười bảy tháng mười năm hai nghìn mười
Năm 2022, sau khi ăn nhậu, Vũ đã mang dao đến nhà tìm Nhu để giải quyết mâu thuẫn.
Vũ đi thẳng vào phòng ngủ chém vào người Nhu gây thương tích nặng.
Ông Danh Thiện là bố ruột của Nhu đến can ngăn cũng bị Vũ dùng dao chém bị thương.
Sau khi gây án, Vũ bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến tháng 5 năm 2023, Vũ bị công an bắt giữ.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tích Vũ gây cho ông Danh Thiện là 15%.
Và Danh Hoàng Nhu là ba.
Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Đối tượng cầm đầu đường dây đã bị bắt giữ cùng với 9 kg ma túy đá và ketamin.
Đây là vụ có số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay bị phát hiện.
Chuẩn bị thẩm lậu vào địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Trà Văn Công, chú quận Ngũ Hành Sơn.
Ngoài ra, cơ quan công an còn bắt giữ Đặng Quang Hiếu, chú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, là chân rết của Công.
Từ cuối tháng 3 vừa qua, thông tin về một đường dây mua bán ma túy số lượng lớn từ Quảng Trị vào Đà Nẵng.
Được các trinh sát nắm bắt và tổ chức theo dõi.
Đến ngày 23 tháng 5, bằng các biện pháp nghiệp vụ, xác định Công ra Quảng Trị để lấy ma túy về bán.
Nên phòng cảnh sát ma túy công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều mũi công tác.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an thành phố tổ chức đón lõng, bắt quả tang hai đối tượng.
Cùng toàn bộ 9 kg ma túy được ngụy trang như những túi trà khô.
Công thừa nhận mua số ma túy này về bán cho các đầu nậu và con nghiện.
Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang cùng công an xã Long Bình Điền đang tiến hành làm việc.
Với 12 nam nữ thanh niên về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó khi kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn xã Long Bình Điền.
Công an huyện Chợ Gạo đã phát hiện 12 thanh niên nam nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh thì cả 12 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Câu kết với người địa phương có dấu hiệu cho vay lãi nặng.
Với thủ tục đơn giản, chỉ cần căn cước công dân, giấy tờ tùy thân, nhóm đối tượng sẵn sàng cho vay.
Từ vài triệu đến vài chục triệu, thậm chí là cả trăm triệu đồng.
Thế nhưng đằng sau sự dễ dàng ấy lại là những cạm bẫy khi người vay ký tên nhận nợ.
Người thân bị lâm bệnh, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Khi phát hiện tờ rơi quảng cáo cho vay tiền chỉ cần căn cước công dân.
Người phụ nữ này đã điện thoại hỏi vay 5 triệu đồng.
Mỗi ngày phải đóng cho các đối tượng 250.000 đồng.
Và khi không đủ tiền đóng dù chỉ một ngày, chị liền bị bọn chúng hăm dọa.
Nhà em có mình nên em là kinh tế á. Chồng em bệnh nữa mà thêm mấy đứa nhỏ nữa. Rồi em mới mượn. Em tính mượn nó có một lần mà tới ngày kẹt là em mượn lại không mà. Tới em đuối quá là em còn thiếu chẳng là năm.
rồi bà chế mới nói là để hai tầng
Chế mới nói là để 2 tây tháng 5 đi, để cho tiền trả.
Tới ngày đó em không có. Rồi nó mới.
Lại đến là nó đưa cái điện thoại cho em nói chuyện với cái ông nào đó.
Ông đó mới hăm dọa.
Còn nạn nhân này thì lại đứng ra hỏi vay 10 triệu đồng giúp bạn bè lúc khó khăn.
Thế nhưng ngày nào người bạn ấy không đóng đủ 500.000 đồng.
Thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách gặp người này để chửi bới, hăm dọa.
Bà hứa mà bà làm như con nít vậy.
Bà muốn đóng thì đóng, muốn không thì không, nó không phải.
Tại vì ta đi làm ở xa, ta chưa có về.
Có tiền đợi bà chủ về đi, tao mượn tiền tao đóng cho mày.
Mà nó không chịu đó.
Mà nó chửi hoài luôn.
Rồi nó chửi tới em không dám mở máy luôn. Nó.
Điện mà điện cháy máy cũng tao yên lặng, không dám mở máy nữa.
Xác định tính chất sự việc, công an thành phố Cà Mau đã bắt giữ hai nhóm.
Gồm 6 đối tượng đang hoạt động cho vay tại địa bàn xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận đến địa bàn tỉnh Cà Mau.
Thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng từ tháng 2 năm 2023 cho đến nay.
Và đã cho hơn 100 người vay với tổng số tiền hơn 756 triệu đồng.
Với lãi suất 365% một năm.
Theo lời khai ban đầu, các đối tượng sử dụng mạng xã hội.
Đăng số điện thoại quảng cáo hoạt động cho vay tiền.
Chỉ cần thế chấp giấy căn cước công dân và chúng trực tiếp đến nhà.
Để xác định nơi ở của người vay là có thể vay từ 5 đến 40 triệu đồng.
Khi cho vay phải đóng trước 2 ngày vay và thu phí một ngày tiền xăng xe.
Khi cần vay vốn thì người dân phải liên hệ đến các hệ thống.
Ngân hàng thuộc hệ thống ngân hàng nhà nước.
Không nên vay của các đối tượng cho vay lãi nặng bên ngoài.
Thứ hai là tuyệt đối không nên và không sử dụng, không cài các app.
Để vay tiền qua app.
Vì đây là những thủ đoạn của các đối tượng cho vay lãi nặng.
Lãi suất rất cao.
Và nếu mà người dân không có đáp ứng được cái nhu cầu việc trả lãi.
Thì sẽ bị các đối tượng có nhiều cái thủ đoạn quấy phá.
Cưỡng đoạt tài sản, gây mất an ninh trật tự và làm ảnh hưởng trực tiếp đến cái cuộc sống của người dân.
Hầu hết người vay tiền của các nhóm đối tượng cho vay lãi nặng là những tiểu thương tại các chợ.
Người buôn bán kinh doanh nhỏ lẻ.
Khi gặp khó khăn, họ không có khả năng xoay sở.
Nên sự xuất hiện của các loại hình cho vay tín dụng kiểu này.
Có thể giúp người dân bớt gặp khó trong giải quyết công việc mang tính gấp rút, tức thời.
Nhưng đằng sau đó lại tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Chính vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác.
Tránh sập bẫy tín dụng mà các đối tượng xấu cố tình răng ra.